Tại Hà Nội, Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị cho ý kiến đánh giá tình hình kết quả các mặt công tác công an năm 2018.
Định hướng nhiệm vụ giải pháp công tác năm 2019 và một số nội dung quan trọng khác.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá kết quả nổi bật sau một năm thực hiện nghị quyết số 18 của hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, cho ý kiến về khung tiêu chuẩn, tiêu chí cán bộ công an 4 cấp, quy hoạch cán bộ cấp chiến lược trong lực lượng công an nhân dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Phương hướng nhiệm vụ sắp tới đã rõ, cần triển khai mạnh hơn, nhanh chóng ổn định tổ chức, giải quyết tốt những vướng mắc.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế, tinh gọn tổ chức bộ máy, nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động, đồng thuận, quyết tâm cao.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, nêu gương là trách nhiệm của tất cả cán bộ, đảng viên, trước hết là người đứng đầu.
Nếu vi phạm, phải xử lý nghiêm, bất kể người đó là ai, phải làm ráo riết, quyết liệt. Đồng thời, phải có cơ chế rõ ràng, chế độ chính sách khen thưởng xứng đáng, tạo điều kiện cho cán bộ làm việc hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ được giao.